Để giảm bớt gánh nặng cho người dân từ các tỉnh thành về quê đang cách ly tại các khu cách ly tập trung.
Thì tỉnh Sóc Trăng đã quyết định là miễn phí toàn bộ tiền xét nghiệm, tiền ăn cho bà con tại các khu cách ly.
Theo Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Sóc Trăng, hiện tỉnh có 4 địa phương đang có tình hình dịch diễn biến phức tạp gồm.
Thị xã Vĩnh Châu, huyện Trần Đề, Mỹ Xuyên và Mỹ Tú.
Trong các chuỗi lây nhiễm này, có nơi đã kiểm soát được tình hình, tuy nhiên phức tạp nhất là huyện Trần Đề.
Với ổ dịch tại công ty chế biến thủy sản Úc Si và hơn 6.000 người đi làm ăn xa trở về địa phương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị đối với các trường hợp người dân từ tp hcm và các tỉnh trở về địa phương.
Cần lập danh sách theo bốn nhóm để quản lý, gồm nhóm đã tiêm một mũi vaccine, nhóm tiêm hai mũi vaccine, nhóm F đã điều trị khỏi và nhóm những người còn lại.
Đối với ba nhóm đầu tiên sẽ được cách ly tại nhà nhằm giảm tải cho khu cách ly tập trung để tiếp tục đón tiếp người dân trở về.
Đối với những bà con đang gặp khó khăn, Sóc Trăng sẽ miễn toàn bộ chi phí xét nghiệm, tiền ăn để bà con yên tâm cách ly.
Đối với những người dân có điều kiện thì vẫn phải chi trả những chi phí này để tỉnh có thêm điều kiện tiếp tục chăm lo cho những hộ nghèo, hộ khó khăn.